Trong quá trình tuần tra, công an huyện Nhơn Trạch đã phát hiện 6 đối tượng trong độ tuổi từ 26 đến 37.
Chú tỉnh Bạc Liêu và huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tụ tập trong một nhà trọ tại ấp Bến Cam, xã Phước Thiền.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã mời về trụ sở để làm việc.
Kiểm tra nhanh, cơ quan công an đã phát hiện cả 6 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Kiểm tra nhà trọ của đối tượng, cơ quan công an phát hiện một khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Cây mã tấu và nhiều biển số xe mô tô.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 6 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ vũ khí, hung khí nguy hiểm.
Được người quen nhờ mang xe đi đăng kiểm nhưng lại lừa bán để chiếm đoạt gần 600 triệu đồng.
Đối tượng Đặng Thanh Dũng, trú tại quận Liên Chiểu, Đà Nẵng, đang bị truy xét về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó thông qua người quen giới thiệu, bị hại đã gặp Dũng và thỏa thuận giao dịch mua bán 6 xe ô tô đã qua sử dụng.
Tại địa điểm giao dịch, Dũng mang hai ô tô loại 16 chỗ cùng giấy tờ đăng ký đăng kiểm để làm tin đến giao cho bị hại.
Sau khi bàn bạc trong ngày 24 tháng 3, bị hại tiếp tục chuyển tiền nhiều lần đến số tài khoản ngân hàng do Dũng cung cấp với tổng số tiền 560 triệu đồng.
Nhận được tiền, Dũng đã rời đi và hứa hẹn là sẽ lấy thêm 4 chiếc ô tô còn lại.
Qua tìm hiểu, bị hại biết mình bị lừa, hai xe ô tô đã nhận là tài sản của một công ty mà nhân viên đã nhờ Dũng đem đi đăng kiểm.
Tại cơ quan công an, Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Trốn truy nã 25 năm về tội tham mô tài sản, vào ngày 25 tháng 3, Lê Thị Thường sinh năm 1960 đã bị công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên phối hợp với công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ thành công.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng năm 1980, Lê Thị Thường là nhân viên thủ quỹ của Chi cục Thuế huyện Tuần Giáo.
do thua lỗ trong kinh doanh vào đầu năm một nghìn chín trăm chín mươi tám đối tượng đã nhiều lần
Đối tượng đã nhiều lần rút tiền từ kết sắt của cơ quan để trả nợ với số tiền lên đến 70 triệu đồng.
Sau khi bị Chi cục Thuế huyện Tuần Giáo phát hiện và trình báo cơ quan công an, Thường đã bỏ trốn, đổi tên thành Lê Thị Hường và sinh sống ở Gia Lai, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau gần 2 tháng xác minh, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Lê Thị Thường khi đang trú tại phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Vào sáng ngày hôm nay, gần 90.000 thí sinh đã tham dự kỳ thi đánh giá năng lực đợt 1 năm 2023.
Do Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức tại 21 tỉnh thành. Kỳ thi lấy kết quả xét tuyển vào hơn 80 trường đại học cao đẳng.
Đây là đợt thi có số thí sinh đông nhất từ trước đến nay.
Thí sinh sẽ làm 120 câu hỏi trắc nghiệm khách quan trong 150 phút với thang điểm 1.200, thời gian làm bài thi trong vòng 3 giờ.
Các nội dung có trong đề thi gồm sử dụng ngôn ngữ, toán học, tư duy logic và phân tích số liệu giải quyết vấn đề.
Nội dung đề thi được tích hợp cả về mặt kiến thức và tư duy.
Dưới hình thức cung cấp số liệu dữ kiện và các công thức cơ bản, không yêu cầu thí sinh học thuộc lòng.
Về chỉ tiêu tuyển sinh bằng phương thức này, đại diện Đại học Quốc gia Tp Hcm cho biết theo kế hoạch hoạt động trọng tâm năm 2023.
Là tăng cường triển khai các phương thức xét tuyển, trong đó tăng tỷ lệ chỉ tiêu xét tuyển bằng phương thức đánh giá năng lực tối thiểu đạt 45% tổng chỉ tiêu.
Kết quả của đợt thi này được công bố vào ngày 4 tháng 4.
Chỉ còn khoảng một tháng nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Nhưng hiện nay thì vé máy bay trên các đường bay từ Hà Nội tới các thành phố du lịch trọng điểm đều đang rất cao.
Nhiều chuyến bay đã thông báo hết vé.
Chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và hè sắp tới, các hãng hàng không đều đã sớm xây dựng kế hoạch tăng tải.
Tăng chuyến để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của hành khách.
Trong đó, Vietnam Airlines Group thông báo riêng mạng máy bay nội địa sẽ tăng cường khai thác tối đa cho dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Với tỷ lệ số chuyến bay và số ghế tăng gần 35% so với cùng kỳ của năm trước.
Hãng hàng không Bamboo Airways cũng thông báo dự kiến tăng 15% cung ứng tải nội địa.
Vietjet Air thông báo tăng 152 chuyến bay mỗi ngày, cung cấp 27.600 chỗ cho hành.
Đánh giá kết quả một năm thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương khẳng định.
Việc thực hiện đã đạt được những kết quả bước đầu quan trọng toàn diện trong cả 7 nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị tiếp tục quán triệt, nhận thức sâu sắc đầy đủ.
Đối với việc xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xem đây là trách nhiệm không chỉ của Đảng ủy Công an Trung ương, của ngành công an.
Mà còn là trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, của từng cơ quan đơn vị và có sự góp phần của các tầng lớp nhân dân. Làm việc với đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh.
Của chính phủ Hoa Kỳ nhằm hạ giá thành các sản phẩm, dịch vụ công nghệ, có kế hoạch cụ thể trong trường hợp hai bên đàm phán ký hợp đồng về việc chuyển giao công nghệ, sản phẩm, dịch vụ.
Với 9 chuyên đề mang tính chiến lược, lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho Cục trưởng, Giám đốc và tương đương năm 2023.
Đang được Bộ Công an tổ chức sẽ góp phần quan trọng xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo chỉ huy, nhất là đội ngũ cấp chiến lược.
Đáp ứng yêu cầu, ngang tầm nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Thanh niên Công an Nhân dân phát huy sức trẻ, tinh thần xung kích tiên phong là lực lượng nòng cốt trên mọi lĩnh vực công tác công an.
Đó là nhấn mạnh của Bộ trưởng Tô Lâm tại chương trình gặp mặt đối thoại với cán bộ đoàn, đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Dịp này, Bộ Công an đã tuyên dương trao giải thưởng cho 20 gương mặt trẻ công an tiêu biểu và 75 thanh niên công an xã có thành tích xuất sắc trong năm 2000.
Tuần qua, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tới thăm kiểm tra công tác tại Công an xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang và Công an xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Khẳng định vai trò quan trọng của lực lượng công an xã biên giới trong công tác bảo đảm an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, công an xã biên giới cần thường xuyên tự học tự rèn, nâng cao kỹ năng giao tiếp, công tác dân vận.
Chính quyền địa phương tạo điều kiện đảm bảo môi trường làm việc cũng như đời sống cho cán bộ chiến sĩ tại địa bàn.
Cùng với công tác chuyên môn, Bộ Công an cũng thường xuyên quan tâm chăm lo, nâng cao chất lượng cuộc sống người nghèo, người gặp khó khăn.
Đến nay, Bộ Công an đã hỗ trợ xây dựng hơn 10.000 căn nhà cùng nhiều điểm trường bán trú tại nhiều tỉnh thành.
Mới đây nhất, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao 3 căn nhà mẫu.
Phấn đấu đến đúng dịp mùng 2 tháng 9 năm nay sẽ hoàn thiện hơn 1.400 căn nhà tình nghĩa, trao tặng cho các hộ dân nghèo khó khăn về nhà ở tại 27 xã biên giới trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy vừa được tổ chức thành công tại phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây là phương án mẫu để Bộ Công an hướng dẫn và nhân rộng, đảm bảo đến ngày 30 tháng 6 năm nay, 100% nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh hàng hóa dễ cháy nổ và liền kề nhau tham gia tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Xây dựng mô hình điểm chữa cháy công cộng tại các ngõ hẻm tập trung đông dân cư có chiều dài từ 50 m trở lên, xe chữa cháy không tiếp cận được để đáp ứng yêu cầu chữa cháy tại chỗ ngay từ ban đầu. Thưa quý vị.

Trên 4.376 trường hợp, đạt 100% việc cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân trong độ tuổi theo quy định.
Để đạt được kết quả đó, công tác cập nhật dữ liệu, thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân đã được Công an xã Liêm Phong, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam triển khai liên tục.
Vào các ngày cuối tuần hay buổi tối, bố trí cán bộ xuống địa bàn nhằm đẩy nhanh tiến độ.
Đây cũng chính là điểm mấu chốt giúp công an xã Liêm Phong không bỏ sót bất kỳ một trường hợp nào đủ điều kiện nhưng chưa được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Trong thời gian qua, lực lượng công an xã đã hết sức nỗ lực, không quản cái thời gian trong cái việc tổ chức thực hiện.
Và cho đến thời điểm này thì đã đạt 100% cái việc cấp thẻ căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Trên địa bàn huyện Thanh Liêm đã phủ kín được 99%.
Công dân đủ độ tuổi và có một xã là đã phủ kín được 100% căn cước công dân của những người đủ độ tuổi.
Đó là xã Liêm Phong.
Và sáng ngày hôm nay là ngày 23 tháng 3 năm 2023 thì chúng tôi đã đang đi cấp cho một trường hợp cuối cùng ở trên địa bàn xã Liêm Phong.
Và với quyết tâm, ý chí quyết tâm cao nhất thì chúng tôi sẽ quyết tâm phủ kín căn cước công dân trên toàn địa bàn huyện.
Để đảm bảo cái nhiệm vụ được giao và đảm bảo cái quyền lợi cho người dân.
Là địa bàn thường xuyên di biến động về dân cư do có nhiều khu công nghiệp.
Vì vậy, công an xã Hoàng Tây, huyện Kim Bảng đã tăng cường công tác giả soát, nắm tình hình.
Và thành lập các tổ công tác di động đến tận nơi thu nhận hồ sơ đối với những trường hợp ban ngày phải đi làm.
Hay đang sinh sống và làm việc tại các tỉnh thành chưa có điều kiện về địa phương làm thủ tục.
Bằng sự tận tụy đó, đến nay công an xã Hoàng Tây đã về đích thành công, cấp 5.345 trên 5.345 trường hợp.
Đạt 100% công dân trong độ tuổi quy định.
Gia đình không có ai thì là ở với một thằng cháu của em nó nuôi, thì giờ cháu nó vất vả quá thì được xuống trung tâm.
Hôm nay là được các chú công an vào làm căn cước cho tôi là tôi rất là vui mừng.
Lực lượng công an xã cũng đã tham mưu cho lãnh đạo công an huyện để phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội đến trực tiếp cái nơi công dân đang sinh sống và.
để cơ hội
Ở để cấp căn cước gắn chip cho số công dân không thể đi đến các cái nơi đặt máy thu nhận căn cước công dân gắn chip.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, Hà Nam là địa phương đầu tiên trong cả nước có 3 đơn vị công an cấp xã.
Là Liêm Phong, Hoàng Tây và phường Liêm Chính đã về đích hoàn thành chỉ tiêu cấp 100% căn cước công dân gắn chip.
Cho toàn bộ công dân trong độ tuổi theo quy định.
hà nam cũng là một nơi có thể đạt được cơ hội
Là một trong những địa phương đứng đầu toàn quốc về cấp căn cước công dân gắn chip.
Đối với công dân trong độ tuổi đạt gần 97% và đạt 100% việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đối với công dân độ tuổi học sinh, sinh năm từ 2004 đến 2008, đủ điều kiện phục vụ các kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và các kỳ thi vào lớp 10.
hà nam là một trong những địa phương đứng đầu toàn quốc về cấp căn cước công dân gắn chip
cho toàn bộ công dân gắn chip
hà nam là một trong những địa phương đứng đầu toàn quốc về cấp căn cước công dân gắn chip

về một số doanh nghiệp lớn

đang gây ra sự hỗn loạn thậm chí là khủng hoảng niềm tin của nhiều người
Tin giả thì nó có thể tác động đến nhiều chủ thể khác nhau, đến các cá nhân, đến các nhóm, đến các tổ chức.
Thậm chí là quốc gia, nhà nước.
Mức độ tác động của tin giả thì nó tùy vào từng cái loại tin giả, tùy vào từng cái bối cảnh.
Trên môi trường số, một bộ phận người dùng đang hình thành thói quen đọc lướt, đọc chưa kỹ.
Hoặc chưa kiểm chứng thông tin đã bấm nút chia sẻ trên mạng xã hội.
Tin giả nhưng hiểm họa là thật.
Nhiều bài viết sai sự thật có thể vùi dập nhiều cuộc đời, khai tử nhiều doanh nghiệp.
Thậm chí gây ra sự hỗn loạn, khủng hoảng niềm tin của dư luận.
Câu hỏi đặt ra là những người đăng tải tin giả trên mạng xã hội nhằm mục đích gì? Hiện nay trên các mạng xã hội thì người ta.
Kiếm tiền được một cách là mình gọi là câu view ấy. Thế thì người ta sẽ tạo ra các tin giả, ngày nào người ta cũng có các tin tức đấy và giật tít câu view. Đấy là tôi nghĩ đấy là những tin giả nhiều nhất hiện nay. Cái nhóm thứ hai là với động cơ xã hội, tức là nó là một xã hội trên mạng là như một xã hội ngoài đời thôi. Thế với xã hội ngoài đời thì người ta nói xấu nhau thì trên mạng người ta cũng có thể nói xấu nhau. Một nhóm khác cũng rất là đặc biệt, đấy là nhóm tung các tin xấu độc để mà gây mất trật tự an ninh xã hội, an ninh quốc phòng. Thông thường, tin giả được tạo ra có mục đích vụ lợi, thu hút lượt xem, lượt thích của cộng đồng mạng.
Có thể tạo ra lợi nhuận.
Tuy nhiên, nhiều tin giả được tạo ra với mục đích xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Thời gian vừa qua, lợi dụng mạng xã hội, các đối tượng phản động, thế lực thù địch đã liên tục đăng tin sai sự thật.
Có nhiều bài viết cường điệu hóa những hạn chế khuyết điểm của Đảng.
Tất cả đều được các đối tượng triệt để lợi dụng.
Họ đưa những tin giả về chính trị rất là nhiều.
Và họ cũng bịa ra, họ thu hút sự hiếu kỳ của người dân.
Thế rồi xong trong đó thì họ sẽ gài gắm những các cái thứ mà với mục đích phá hoại.
Thủ đoạn phổ biến của các đối tượng là tạo lập ra những trang, tài khoản núp dưới danh xưng của các cơ quan của Đảng.
Chính phủ, lãnh đạo cấp cao nhằm lôi kéo tâm lý hiếu kỳ của công chúng.
Sau đó chỉnh sửa nội dung, các thông số kỹ thuật.
Tập tin để đăng tải tin giả, tin sai sự thật.
Có thể là tới 8-90% là đúng sự thật, nhưng chỉ cài 10% vào.
Mà 10% đó là những cái vì họ có chủ đích nên là họ phát tán, họ tấn công.
Để mục tiêu để người nhận cảm thấy ừ thấy đúng, cảm giác có vẻ đúng rồi đây.
Thì 10% thì họ tin theo cái 10% sai đó nốt.
Mỗi một tin giả xuất hiện lan truyền chỉ với tốc độ khoảng 0,15 phần của một giây.
Thứ hai là dễ tiếp cận với người đọc.
Dễ tiếp cận với người đọc thông qua các cộng đồng mạng.
Mục đích của các đối tượng thù địch, phản động, tổ chức thiếu thiện chí với Việt Nam không gì khác.
Là nhằm xuyên tạc bản chất của nhà nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Từ đó hướng tới xóa bỏ sự lãnh đạo của Đảng đối với nhà nước.
Hướng lái Việt Nam phát triển theo con đường tư bản chủ nghĩa.
Thực tế, những thông tin sai lệch thường có xu hướng lan truyền nhanh hơn tin thật.
Thống kê từ chương trình đánh giá an ninh mạng của BKAV cho thấy.
Có tới 63% người dùng.
Thường xuyên đọc được tin tức giả mạo trên Facebook.
Trong đó có tới 40% là nạn nhân hàng ngày.
Không chỉ khiến người đọc hoang mang, tin tức giả mạo còn tạo nguy cơ gây bất ổn xã hội.
Khi kẻ xấu cố tình đưa tin sai sự thật về tình hình kinh tế, chính trị của đất nước.
Trước thực trạng này, các cơ quan chức năng đã thực hiện nhiều giải pháp.
Nhằm hạn chế, xử lý tình trạng phát tán, lan truyền tin giả.
Liên quan đến các vụ việc tung tin sai sự thật trên các trang mạng.
Chỉ tính riêng 10 tháng đầu năm hai nghìn.
Cơ quan công an đã.
Khởi tố 63 vụ với 68 bị can.
Xử phạt hành chính 455 đối tượng và làm việc với khoảng 1.500 đối tượng.
Thời gian tới thì các cái lực lượng chức năng sẽ tiếp tục làm mạnh thêm cái xử lý.
Đối với các vấn đề thông tin thất thiệt, tin sai sự thật.
Tin có chủ đích xấu làm ảnh hưởng đến sự phát triển của nền kinh tế.
Của thị trường chứng khoán, thị trường tài chính, ngân hàng.
Mặc dù mức phạt về đưa thông tin giả ở Việt Nam.

Ba lần, nhưng chỉ bằng khoảng 1/10 so với các nước ASEAN.
Theo nhiều chuyên gia, để tăng tính răn đe đối với hành vi đăng tin giả.
Cần tiếp tục bổ sung hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Ví dụ như là chúng ta có thể hình sự hóa một số các cái hành vi này.
Chứ không thể không đưa quy định chung vào cái việc xử lý chung.
Đối với các cái số tội ví dụ như là tội về vu khống.
Hay là các cái tội phạm khác như là hiện nay nữa.
Mà có thể là hình sự hóa riêng đối với các hành vi này.
Cuối tháng 12 năm 2022, Bộ Thông tin và Truyền thông đã xây dựng.
Bộ cẩm nang phòng chống tin giả, tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Với kỳ vọng tạo sức đề kháng cho người dùng mạng trước các tin giả, xấu độc.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cũng liên tục phối hợp.
Và yêu cầu Google, YouTube, Facebook và TikTok.
Ngăn chặn và gỡ bỏ nhiều thông tin vi phạm pháp luật của Việt Nam.
Một trong những cái biện pháp đấy đấy là ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Rồi học máy, học sâu.
Để chúng ta phát hiện ra được tin giả một cách nhanh nhất.
Từ đấy chúng ta sẽ có truy vết được nguồn tin.
Trong cuộc chiến chống tin giả, mỗi người dùng mạng xã hội.
Cần tạo cho bản thân một màng lọc thông tin bằng nhận thức, trách nhiệm.
Bởi nếu không, một ngày, chính bạn và người nhà.
Lại trở thành nạn nhân của những cú click chuột vô tình hay cố ý.
Người có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín.
Của cơ quan tổ chức và danh dự nhân phẩm.
Của cá nhân có thể bị xử phạt hành chính từ 10 cho đến 20 triệu đồng.
Theo Nghị định 15 của Chính phủ.
Trường hợp tung tin với mục đích thu lợi bất chính.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự với hình phạt từ 2 năm đến 7 năm tù.
Hơn lúc nào hết, chính chúng ta cần tự tăng đề kháng.
Trước những thông tin giật gân, thiếu kiểm chứng.
Hãy là người chia sẻ có trách nhiệm.
Tin an ninh trật tự, rủ nhau vào khu vực vườn quốc gia Cát Tiên.
Để săn bắt động vật hoang dã trái phép.
Khi bị phát hiện, các đối tượng đã chống trả lại lực lượng kiểm lâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 6 đối tượng.
Trú tại hai tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an đã cho gia đình bảo lãnh.
Trương Văn Danh, 35 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để xử lý sau.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Các đối tượng mang theo một khẩu súng thể thao, dao, đèn pin.
bình xịt hơi cay rồi thuê Trương Văn Danh điều khiển xuồng.
Chở cả nhóm vượt sông để vào vườn quốc gia Cát Tiên săn bắt động vật.
Sau khi săn bắt, trên đường về, nhóm đối tượng gặp lực lượng kiểm lâm.
Nên đã bỏ chạy.
Khi Đinh Văn Hùng bị một cán bộ kiểm lâm khống chế.
Lâm Anh Tuấn đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào lực lượng kiểm lâm.
Còn các đối tượng khác dùng dao lao tới chém lực lượng kiểm lâm rồi bỏ chạy.
Hậu quả, ba kiểm lâm viên bị thương.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an phối hợp với lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên.
Đã làm rõ và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế.
Đang tạm giữ hình sự đối với Trần Thanh Đức, sinh năm 1900.
Trú tại phường An Cựu, thành phố Huế vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào lúc 21 h ngày 21 tháng 3.
Trước số nhà 176.
Đường Trần Phú, phường Phước Vĩnh, thành phố Huế.
Tổ công tác bắt quả tang Đức đang tàng trữ trên người 5 viên nén và một gói ni lông.
Bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đức.
Tổ công tác phát hiện thu giữ thêm 6 gói ni lông bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng và 12 viên nén.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang hoàn thiện hồ sơ.
Để khởi tố vụ án, khởi tố bị can, xử lý nghiêm đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ nổ đầu đạn làm 5 người trong một gia đình thương vong.
Hiện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum vẫn đang tích cực cứu chữa cho 3 người bị thương nặng.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 3.
Anh A Nhi, 24 tuổi, ở làng Con Đao Yốp, xã Đắk Long, huyện Đắk Hà, tỉnh Kon Tum.
Trong lúc đi làm rẫy thì nhặt được một đầu đạn.
Sau đó A Nhi đưa về nhà bố vợ ở cùng làng rồi dùng dựa chặt làm quả đạn phát nổ.
Vụ nổ làm A Nhi tử vong tại chỗ.
A Phước 4 tuổi là con trai của A Nhi tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ba người đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum gồm A Tu, 56 tuổi, là bố vợ của A Nhi.
Y Khung, 22 tuổi, là vợ của A Nhi và A Tiến, 12 tuổi, là em vợ của A Nhi.
Cả ba bệnh nhân đều được bệnh viện điều trị miễn phí hoàn toàn.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không chạm vào những vật liệu nghi có chất nổ.
Khi phát hiện vật có hình thù giống bom đạn thì trình báo ngay chính quyền để kịp thời xử lý, không để xảy ra hậu quả thương tâm.
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
vì những giọt máu của người chiến sĩ công an vẫn ngày đêm chảy trong cơ thể của biết bao người

thật đáng trân trọng đáng lợi ca
Rực rỡ hơn khi những giọt máu của người chiến sĩ công an vẫn ngày đêm chảy trong cơ thể của biết bao người. Niềm.
vì những giọt máu cho đi không để xảy ra hậu quả thương tâm